Từ khu hành chính huyện Vân Hồ tới bản So Cúc, xã Song Khủa, quãng đường dài hơn 38 km.
Người dân nơi đây hơn 10 năm nay họ chưa từng chứng kiến một cơn lũ nào lớn như vậy.
Ngoài thiệt hại về người, mưa lũ còn gây thiệt hại hàng chục hecta lúa.
Làm sập và cuốn trôi nhiều nhà cửa, tài sản của nhà nước và nhân dân.
Ngay sau khi nhận được tin báo, bí thư xã Song Khủa Đinh Văn Trền.
Đã huy động các lực lượng công an xã, dân quân tự vệ, đoàn thanh niên xã.
Khẩn trương tới những nơi mưa lũ gây thiệt hại về người và tài sản.
Để kịp thời di rời các hộ dân ở vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Nhớ lại thời điểm kinh hoàng rạng sáng ngày 10 tháng 10 năm 2017, anh Bình chia sẻ.
Tháng 10 tháng 10 2017 thì bị thiên tai bão lũ mưa làm sạt lở.
Và vùi lấp một số nhà ở nguy cấp là phải di chuyển trên 40 hộ.
Được sự quan tâm trực tiếp chỉ đạo của Đảng ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân.
Của các ban đoàn thể của xã và các lực lượng chức năng dân quân, lực lượng công an.
Đến kịp thời ngay lúc đấy để giải quyết cái trước mắt, lo cho đời sống bà con.
Để ổn định làm cái lán bạt tránh lũ ban đầu.
Tiếp theo đấy là bên Đảng ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân trực tiếp chỉ đạo.
Làm các bước để quy hoạch đất đai và lo cái chỗ ăn ở để chuyển tái định cư cho bà con.
Đến hiện tại bây giờ ấy thì bà con cũng đã chuyển đến nơi tái định cư chỗ.
Tái định cư khu này có tên gọi là Nhộng Ven, có 32 lô thì đã có 32 trên 32 hộ.
Chuyển đến đây là nơi an toàn nhất chứ không lo về lũ lụt và sạt lở nữa.
Nguy cơ sạt lở năm 2017 và 2018 thì toàn xã gây ra cái mưa to lũ lớn.
Thiệt hại về tài sản hoa màu của nhân dân.
Toàn xã phải di chuyển khẩn cấp là 158 hộ.
Đảng ủy đã ban hành nghị quyết chuyên đề lãnh đạo và tập trung.
Lãnh đạo chỉ đạo động viên các hộ đến nay là chuyển 80 trên 80 hộ.
Đạt 100% kế hoạch trên cái điểm tái định cư tập trung.
Và 60 trên 78 hộ chuyển đến điểm tái định cư xen ghép.
Số còn lại 18 hộ thì chúng tôi tiếp tục động viên các hộ chuyển đến.
Địa điểm mới an toàn trước cái mùa mưa lũ năm 2019.
Đồng chí Đinh Văn Trền, bí thư Đảng ủy của xã Song Khổ.
Là một trong những đồng chí cán bộ lãnh đạo của xã rất là gương mẫu.
Đồng chí đã rất là tích cực, chủ động trong cái việc lãnh đạo chỉ đạo.
Thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Ngoài ra thì đồng chí cũng rất là quan tâm, gần gũi với lại các cái hộ gia đình.
Có hoàn cảnh khó khăn, đặc biệt là các hộ gia đình.
Mà gặp cái hoàn cảnh trong cái dịp bão lũ.
Tỉnh ủy Sơn La có ban hành một cái quy định là quy định 319.
Xác định trách nhiệm nêu gương của người đứng đầu, cấp phó người đứng đầu.
Lấy đảng viên, lấy người đứng đầu là đi phải làm trước, làm tốt.
Thì khi mà đảng viên mà làm tốt thì quần chúng khác tự giác là theo sau.
Song Khủa là một trong những xã bị thiệt hại nặng nề về người và vật chất.
Do mưa lũ xảy ra.
Hồi đầu tháng 10 năm 2017, Bí thư Đảng ủy xã Đinh Văn Trền.
Đã cùng các đảng viên, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân xã khắc phục thiên tai.
Đồng thời phối hợp chính quyền địa phương quan tâm lãnh đạo chỉ đạo.
Trong công tác xóa đói giảm nghèo, tích cực chuyển giao, áp dụng khoa học kỹ thuật.
Trong sản xuất, giúp đồng bào tìm đầu ra cho các sản phẩm nông nghiệp.
Tiếp tục lồng ghép, phát huy hiệu quả các chương trình, dự án, chính sách.
Dành cho vùng dân tộc thiểu số và miền núi triển khai trên địa bàn xã.

Nhiều năm qua là Đảng bộ xã tiêu biểu có nhiều thành tích trong phát triển kinh tế xã hội.
Củng cố hệ thống chính trị, đảm bảo an ninh quốc phòng.
Đảng bộ xã cũng đã làm tốt công tác tuyên truyền vận động nhân dân.
Thực hiện phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt là giảm nghèo bền vững.
Trong những năm gần đây, trên địa bàn xã cũng xảy ra thiên tai, mưa lũ.
Ảnh hưởng đến sản xuất của nhân dân.
Nhưng Đảng bộ xã cũng đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo ổn định đời sống.
Cũng như là sản xuất của nhân dân.
Trong năm 2018, kết quả phát triển kinh tế xã hội đảm bảo an ninh quốc phòng.
Xây dựng Đảng củng cố hệ thống chính trị.
Và trong những thành tựu mà Đảng bộ xã đã đạt được.
Có sự đóng góp không nhỏ và hết sức là quan trọng của đồng chí Đinh Văn Chền.
Bí thư Đảng ủy xã.
Đồng chí là một cán bộ đảng viên, cán bộ chủ chốt.
Luôn gương mẫu, trách nhiệm cao thực hiện nhiệm vụ.
Và đã cùng tập thể Đảng ủy xã lãnh đạo chỉ đạo tổ chức thực hiện sáng tạo nhiều nhiệm vụ của địa phương.
Trên cơ sở chỉ đạo của huyện cũng như của cấp trên, đồng chí cũng đã được cán bộ đảng viên và nhân dân trên địa bàn xã đánh giá rất cao và rất tin yêu.
Công tác phát triển đảng viên tại Đảng bộ xã Song Khổ thường xuyên được quan tâm.
Tính đến tháng 3 2019 thì Đảng bộ xã Sông Cổ có 251 đảng viên.
Trong đó là đảng viên là người dân tộc thiểu số chiếm 92.
Thực hiện cái quy chế làm việc của Đảng ủy.
Tại các cái hội nghị giao ban, Đảng ủy giao cho các đồng chí đảng ủy viên.
Phụ trách các chi bộ trực tiếp xuống cái chi bộ.
Trong cái việc triển khai nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Đặc biệt là cái công tác chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Cụ thể là cây chanh leo, cây gai xanh.
Bước đầu cho thu nhập từ 60 đến 100 triệu đồng trên hectare.
Mở rộng diện tích trồng lúa đặc sản Tẻ Dâu.
Từ 10 hectare năm 2017 lên 30 hectare năm 2018.
Năng suất từ 4 đến 5 tấn.
Giá trung bình bán ra thị trường hiện nay là 14 đến 15 triệu đồng trên tấn.
Và làm tốt cái đường giao thông nông thôn với cái phương châm.
Đảng viên gương mẫu làm trước.
Trong đó phải kể đến cán bộ, đảng viên và nhân dân bản Song Hưng.
Bản Tầm Phế, bản Suối Sáu.
Đã chuyển đổi được 120 hectare cây ăn quả các loại.
Cán bộ đảng viên chi bộ có xúc tà lạc lóng khùa.
Vận động nhân dân hiến hàng trăm mét vuông đất.
Đóng góp hàng trăm triệu đồng làm đường bê tông giao thông nông thôn nội bản.
Hàng năm Đảng bộ xã đã đề ra rất nhiều giải pháp.
Trong đó tập trung chủ yếu là giải pháp cho cái việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Nhiều năm trước, tại tỉnh Sơn La.
Cây ngô, cây sắn được coi là cây chủ lực giúp người dân thoát nghèo.
Nhưng vào thời điểm này, những đồi ngô sắn đã được thay bằng những vườn cây ăn quả.
Những năm gần đây, xã Song Khủa đã có chủ trương chuyển đổi cơ cấu cây trồng trên đất dốc.
Lựa chọn các loại giống cây trồng sao cho phù hợp với địa bàn, khí hậu, thổ nhưỡng.
Vừa bảo đảm chống được sự xói mòn sạt lở của địa hình.
Vừa bảo đảm được bài toán kinh tế, giúp người dân nhanh chóng xóa đói giảm nghèo.
Trước đây thì cũng có cán bộ ở xã xong bắt đầu tuyên truyền lên bản thì có ở xã với huyện có hỗ trợ một nửa cây giống.
Nhà tôi thì đăng ký được 1 ha, được hỗ trợ được một nửa số tiền cây giống.
Có tất cả cán bộ xã là chuyên gia xuống coi như là hướng dẫn.
Thứ nhất là chăm sóc, thứ hai là tỉa lá, thứ ba là hái quả vào.
Độ nào nên hái. Đối với Sơn La thì có rất nhiều cái tổ chức, trong đó các cái tổ chức của các cái đoàn thể chính trị xã hội.
Đang tập trung nhiều cho cái phong trào sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Trong đó cái sản phẩm chủ lực là đảm bảo các cái tiêu chuẩn để cho xuất khẩu ra các thị trường quốc tế.
Cùng bí thư xã Đinh Văn Trền và Chủ tịch Hội Nông dân xã Song Khủa.
Bình Ly đến thăm trang trại nuôi bò nhốt chuồng ở bản Co Súc của ông Vũ Văn Chắc.
Hộ sản xuất kinh doanh giỏi của xã.
Thành công trong phát triển kinh tế của ông là sự quyết tâm, dám nghĩ, dám làm, đầu tư mô hình nuôi trâu bò nhốt chuồng.
Hiện gia đình ông Chắc có 36 con trâu bò.
Để có thành quả hôm nay, ông đã đi học hỏi ở nhiều nơi để rút ra kinh nghiệm chăm sóc đàn trâu bò của gia đình.
Hầu hết đàn gia súc gia cầm đều được nuôi nhốt chuồng, vừa phòng chống được dịch bệnh.
Cho đàn vật nuôi, vừa bảo đảm vệ sinh môi trường nông thôn.
Bên cạnh đó, ông Chắc còn nhận được sự tư vấn hướng dẫn của các cán bộ xã.
Áp dụng kỹ thuật trong chăn nuôi nên đàn châu bò của gia đình phát triển tốt.

Pháp luật liên quan đến quyền và trách nhiệm của nhân dân, nhất là các văn bản pháp luật mới ban hành, giúp nhân dân nâng cao nhận thức, ý thức, sống, làm việc theo hiến pháp và pháp luật, nâng cao khả năng tự bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp của mình, góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.